Hai nhóm thanh niên có hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích tại xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Xảy ra vào ngày 16 tháng 1 vừa qua đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ triệu tập để làm rõ.
Vào chiều ngày 16 tháng 1, Mai Thành Tấn, chú tại huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre, rủ Trần Vũ Bảo, chú cùng địa phương và 9 thanh niên khác.
Đi xe mô tô đến xã Đồng Phú, huyện Long Hồ để đá gà ăn tiền.
Lúc đi, Tấn mang theo một khẩu súng bắn đạn cao su và giao cho Bảo một khẩu súng tương tự, mục đích là khi có đánh nhau thì sẽ đem ra sử dụng.
Khi gặp nhóm của Nguyễn Quốc Cường, chú tại xã An Bình, huyện Long Hồ, cùng 6 thanh niên khác trên tay cầm dao tự chế cùng nhiều hung khí khác chặn đánh nhóm của Tấn.
Tuấn và Bảo đã dùng súng thủ sẵn bắn nhiều nhát, nhiều phát vào nhóm của Cường rồi bỏ chạy.
Hiện công an huyện Long Hồ đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.